Kính chào quý vị khán giả, cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm cùng với chương trình An ninh ngày mới để cập nhật những tin tức đầu tiên trong ngày hôm nay thứ sáu ngày mùng 5 tháng 2. Và mở đầu sẽ là thông tin nổi bật về tình hình dự báo thời tiết. Thưa quý vị, Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng trong sáng sớm ngày hôm nay trời còn nhiều mây và sương mù khá dày, thậm chí một vài nơi còn xuất hiện mưa nhỏ, mưa phùn. Tuy nhiên thì trạng thái thời tiết này sẽ
có bị bung tay là không và thứ tư là bọn cháu sẽ đóng vào gói

tất cả lì xì được bán cho mọi người trong khóa
tới tết năm hai nghìn hai mươi trở đi lì xì bắt đầu được bán ra ngoài nhiều hơn và nhiều người cũng biết đến hơn
Cháu sẽ có các cô các chú mang mẫu đến và bọn cháu sẽ làm, thì làm cái lì xì này là có 4 công đoạn. Thứ nhất là bọn cháu sẽ gấp trước, rồi thứ hai là bọn cháu sẽ dán, thứ ba là bọn cháu kiểm tra lại xem nó đã có bị bung ra hay là không, và thứ tư là bọn cháu sẽ đóng vào gói. Và bọn cháu làm cái lì xì này thì bọn cháu cảm thấy rất là vui và bọn cháu cảm thấy là ngày Tết đang đến gần mình hơn rồi ạ. Từ năm 2018, Hội cựu học sinh trường chuyên Nguyễn Huệ khóa 1997-2000 đã có nhiều hoạt động hỗ trợ, giúp đỡ Trung tâm Trẻ Mồ Côi Hà Cầu.
Như mời chuyên gia tư vấn định hướng học tập cho các em, cải tạo trung tâm, góp gạo cho trung tâm, làm lì xì cuối năm. Tất cả lì xì được bán cho mọi người trong khóa. Tới Tết năm 2000.
Đi, lì xì bắt đầu được bán ra ngoài nhiều hơn và nhiều người cũng biết đến hơn. Chúng tôi là thấy cái hội khóa này tức là ủng hộ vào cái trung tâm mồ côi Hà Cầu. Qua đó thì tôi thấy là mình cả cũng phải nên đóng góp một chút gì đó, tức là cho cái hoạt động này. Thì tôi cũng với cả một số thành viên tại trạm y tế chỗ tôi đang chỗ làm tôi và một số người thân cũng đã mua phong bao lì xì để ủng hộ cho hoạt động của hội khóa cựu Nguyễn Huệ, chuyên Nguyễn Huệ 97 2000. Đã có rất nhiều chương trình từ thiện mang nhiều ý nghĩa nhân văn từ những chiếc lì xì yêu thương đã và đang được nhiều cá nhân tổ chức thực hiện ở nhiều nơi.
Nhưng điểm khác biệt tại chương trình này, đối tượng thụ hưởng là các em tại trung tâm Mồ Côi Hà Cầu cũng tham gia trực tiếp vào việc làm lì xì.
Từ đó giúp các em nhận thức được giá trị của lao động và tiền bạc.
Trung tâm thì các bạn sẽ nhận ra một điều là khi mình lao động thì mình mới có thành quả, chứ không phải là cái thành quả từ từ từ đâu mà có. Đến năm thứ hai thì chúng tôi đã bán được hơn 40.000 chiếc và chuyển lại cho trung tâm là 25 triệu. Sau đó đến năm nay thì kết quả sẽ còn tốt hơn, bởi vì năm nay chúng tôi đang thực hiện bán. Chúng tôi đã bán dự kiến là sẽ thu về cái kết quả cao hơn.
Và càng ngày thì cái hoạt động này càng được lan tỏa nhiều hơn, nhiều người biết đến hơn.
Lì xì với nhiều mẫu rực rỡ được các thành viên tham gia chương trình từ thiện tự tay cắt vẽ, xé, dán, vừa cách điệu nhưng cũng không kém phần sáng tạo.
Những chiếc lì xì nhỏ bé nhưng chứa đựng những thông điệp nhân văn, cho đi là còn mãi.
Những món quà lì xì này sẽ góp phần đem lại niềm vui xuân cho những hoàn cảnh khó khăn trong dịp Tết Tân Sửu đang đến gần.